Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 1, vừa qua tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Trong sáng qua, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương cho biết là đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp này.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ trưa ngày 9 tháng 1 tại khu vực phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Các trinh sát của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với lực lượng thuộc Công an thành phố Hải Phòng, Công an tỉnh Vĩnh Phúc và Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998, trú tại huyện Cát Hải, là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng gây rúng động trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó là vào khoảng 15 h 20 phút ngày 7 tháng 1, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2, quận Hải An.
Đã xảy ra vụ đối tượng dùng vật nghi là súng uy hiếp, khống chế giao dịch viên và cướp số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng này đã ra ngoài cửa cướp một xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nam lẩn trốn tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thời điểm bắt giữ đối tượng Nam, tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng để gây án, số tiền và xe mô tô đối tượng cướp được.
Hiện cơ quan công an đang làm các thủ tục di lý đối tượng về công an thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.